Trong chiều ngày 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức diễn đàn khởi nghiệp nông nghiệp Quảng Nam, cơ hội và thách thức.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có khoảng 400 doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn, 7 dự án đăng ký đầu tư sản xuất, chế biến các sản phẩm nông nghiệp theo hướng ứng dụng công nghệ cao và nhiều doanh nghiệp lớn đang chuyển hướng đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung nêu rõ thực trạng doanh nghiệp đang đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, cũng như những nhiệm vụ, giải pháp hỗ trợ, thu hút doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Diễn đàn cũng tập trung trao đổi, thảo luận những thuận lợi và khó khăn của doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp, giải pháp thu hút các cơ chế, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, định hướng cơ bản xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp đến năm 2025.